Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Cùng với quá trình suy yếu của khối không khí lạnh và di chuyển lệch về phía biển.
Lúc này miền Bắc trời khá nhiều mây, cùng với đó là tình trạng sương mù xảy ra nhiều nơi.
Nhiệt độ ngoài trời thì vẫn còn rét với ngưỡng nhiệt phổ biến từ 17 đến 19 độ.
Dự báo phải từ sau 9 giờ sáng nắng xuất hiện, lớp sương mỏng này sẽ tan nhanh.
Miền Bắc trời chuyển nắng, nhiệt độ sẽ tăng dần.
Cao nhất trong ngày hôm nay trên toàn miền Bắc sẽ phổ biến mức nhiệt từ 23 đến 25 độ.
Cục bộ một số nơi ở khu vực phía tây của tỉnh Sơn La cũng như Hòa Bình, nhiệt độ cao 26 hai mươi tám độ.
Với miền Trung, thời tiết cũng có xu hướng chuyển tốt dần.
Ở Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và khu vực Quảng Bình, trưa chiều nay trời có nắng.
Khu vực các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Bình Thuận còn chịu ảnh hưởng yếu của nhiễu động trong đời gió đông.
Nên mây nhiều và có nắng yếu gián đoạn, thậm chí một vài nơi thì vẫn còn có mưa.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ sẽ tăng lên mức 24 cho đến 26 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cũng nhỉnh hơn nhưng không cao.
Duy trì trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Với khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên lúc này đều đang có hiện tượng sương mù nhẹ.
Dự báo trong khoảng thời gian từ nay đến 13 giờ, cả Nam Bộ và Tây Nguyên trời có nắng nhẹ.
Nhiệt độ ở Tây Nguyên sẽ giao động từ 26 đến 29 độ, còn Nam Bộ có mức nhiệt là từ 29 đến 32 độ.
Sau khoảng 13 giờ chiều, Nam Bộ sẽ có lại được những cơn mưa trái mùa.
Trong đó, mưa tập trung nhiều ở khu vực ven biển với lượng mưa trong chiều và tối nay phổ biến từ 3 cho đến 5 mm.
Trên biển, ở ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc giảm còn mức cấp 4, cấp 5.
Với khu vực phía nam của Biển Đông cũng như khu vực của huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo có trục 5 bảy độ vĩ bắc.
Nên vẫn có mưa giải rác về chiều và tối.
Trong mưa rông cần phải lưu ý tới hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.